Hiện có một thực tế đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh là việc người dân mua vé xe khách thế nhưng không nắm rõ được đó là vé thật hay là vé giả.
Điều này không chỉ gây khó khăn cho cơ quan quản lý, gây thất thu thuế mà còn gây ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của hành khách khi xảy ra sự cố.
Theo quy định hiện hành thì các doanh nghiệp hợp tác xã kinh doanh vận tải được quyền tự in vé và bán vé theo mẫu của Bộ Tài chính.
Tự thu tiền, hoạch toán và đóng thuế theo kê khai thu nhập.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên báo Nhân dân, thời gian qua tại bến xe miền Đông đã diễn ra việc hợp tác xã in và bán vé giả để trốn tránh nghĩa vụ nộp thuế.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại bến xe miền Đông và trên tay tôi là hai quyển vé, một quyển được xác định là vé thật và một quyển được xác định là vé giả.
Bằng cách này, Hợp tác xã Dịch vụ Thống nhất đã trốn hàng trăm triệu tiền thuế mỗi tháng.
Và điều nguy hiểm hơn là tính mạng của người dân khi đi trên những chuyến xe của hợp tác xã này.
Sẽ không có gì được đảm bảo. Mặc dù vậy, chính quyền vẫn chưa có phương án nào để xử lý vấn đề này.
Theo Điều 533 Bộ Luật Dân sự năm 2005 quy định về trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Theo đó, trong trường hợp tính mạng, sức khỏe và hành lý của hành khách bị thiệt hại thì bên vận chuyển phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Như vậy có thể khẳng định, vé xe được phát hành đã bao gồm trách nhiệm của đơn vị kinh doanh trong việc đảm bảo an toàn tính mạng cho hành khách.
Nhưng đối với những vé giả thế này thì rất khó để xác định trách nhiệm khi xảy ra sự cố.
Dù đã có đủ thông tin cho thấy Hợp tác xã xe khách liên tỉnh du lịch và dịch vụ Thống nhất tự in và phát hành vé giả.
Tuy nhiên, không hiểu lý do gì đến nay, các cơ quan chức năng liên quan của thành phố vẫn không đưa ra hướng xử lý cụ thể.
Trong khi đó, các đơn vị quản lý hoạt động kinh doanh vận tải thừa nhận rất khó để xử lý tình trạng vé giả bán tại bến.
Để mà phát hiện ra một cái vé giả của đơn vị là việc hết sức khó đối với.
Tại vì về căn cứ trên cái thông báo phát hành vé mà số niêm rô, đúng không, các đơn vị đã triển khai thực hiện thì bến xe sẽ kiểm soát về cái vé.
Nhưng mà riêng đối với các đơn vị mà tự bán vé thì cái này là một kiểm soát cái việc vé giả thì về nghiệp vụ chuyên môn đối với chỗ của bến thì nó cũng rất là khó.
Liên quan đến vấn đề này, phóng viên truyền hình Nhân dân đã liên hệ với đại diện Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, với lý do bận họp nên Sở Giao thông Vận tải chưa sắp xếp được lịch làm việc.
Trong khi đó, với tình hình vận tải cuối năm.
Lượng người và phương tiện sẽ gia tăng đột biến thì việc thất thoát hàng trăm triệu đồng tiền thuế của nhà nước do nạn vé xe giả vẫn sẽ tiếp tục diễn ra và quyền lợi của hành khách vẫn không được đảm bảo.